Một vấn đề được đặt ra để các đại biểu thảo luận cho ý kiến tại Hội nghị Trung ương 7 lần này, đó là khâu đột phá trong công tác cán bộ là khâu nào, đánh giá cán bộ hay sắp xếp bố trí cán bộ.
Để có thêm cái nhìn chung quanh vấn đề này, phóng viên truyền hình Nhân dân đã có các cuộc trao đổi với các cán bộ, chuyên gia, nhà khoa học. Mời các đồng chí, quý vị và các bạn cùng theo dõi. Đánh giá cán bộ ảnh hưởng đến tất cả các khâu khác của công tác cán bộ, có tính quyết định trong việc phát hiện, tuyển chọn, đào tạo, bồi dưỡng, bố trí, sử dụng cán bộ. Đồng thời giúp cán bộ phát huy ưu điểm, khắc phục nhược điểm, nâng cao phẩm chất chính trị, đạo đức cách mạng, năng lực và hiệu quả công tác của cán bộ. Có một thực tế là chúng ta đã có hệ thống tiêu chí.
Đánh giá cán bộ khá đầy đủ, nhưng đánh giá cán bộ vẫn đang là khâu khó nhất và yếu nhất trong công tác cán bộ. Vậy, nguyên nhân do đâu? Những cái tiêu chí, tiêu chuẩn chúng ta đưa ra thì tôi nghĩ là.
Đầy đủ. Nhưng mà đánh giá nó vẫn cứ yếu bởi vì hai nguyên nhân. Nguyên nhân thứ nhất là cái nhận thức của anh về những cái tiêu chuẩn cán bộ là chưa rõ, không nhất quán. Nhưng cái nguyên nhân thứ hai tôi cho vẫn cứ là nguyên nhân lâu dài vẫn chưa sửa được, đó là cái lợi ích cá nhân trong đánh giá.
Khi mà đã có động cơ cá nhân, yêu nên tốt, ghét nên xấu thì đúng như bác nói đấy, đeo kính có màu thì không bao giờ đánh giá đúng được.
Người đúng, người tốt thật thì có khi là vì không phải là người hợp cạ với mình, không phải là người thuộc nhóm mình, cho nên là đẩy người ta ra ngoài và đánh giá những người kém đức kém tài hơn để đưa vào, thì chính vì điều đó đã làm cho một sự đánh giá nó méo mó đi trong nhiều năm vừa rồi.
Điển hình cho tình trạng yêu nên tốt, ghét nên xấu trong công tác đánh giá cán bộ là vụ việc ông Trịnh Xuân Thanh gây thất thoát, thua lỗ hàng nghìn tỷ đồng, nhưng vẫn được.

Đó là sự lỏng lẻo chết người.